Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có văn bản gửi cơ sở đăng ký sản xuất nhập khẩu vaccine.
Về việc tăng cường nguồn cung ứng của các loại vaccine.
Theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, hiện nay chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia của Việt Nam.
Đang sử dụng vaccine phòng các bệnh lao, viêm gan B, ho gà, bạch hầu, uốn ván, bại liệt, sởi, viêm não Nhật Bản.
Việc sản xuất, nhập khẩu và cung ứng vaccine cho chương trình tiêm chủng mở rộng.
Về cơ bản đã đáp ứng đủ và kịp thời.
Vì vậy, để tăng cường và chủ động nguồn cung, bảo đảm cung cấp đủ các loại vaccine.
Cho việc cung ứng còn lệch pha với nhu cầu sử dụng cũng như tiêm chủng dịch vụ của nhân dân.
Cục Quản lý Dược đề nghị các đơn vị nghiên cứu danh mục các vaccine sử dụng.
Trong việc cung ứng còn lệch pha với nhu cầu sử dụng.
Và tìm các biện pháp thích hợp để đăng ký lưu hành các vaccine.